Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hậu Giang vừa thực hiện lệnh bắt tạm giam và khám xét nơi ở của ông Huỳnh Ngọc Dũ.
Cựu Phó Chánh Văn phòng Ban Quản lý các khu công nghiệp tỉnh Hậu Giang để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra thì vào năm 2019, ông Huỳnh Ngọc Dũ công tác tại Ban Quản lý các khu công nghiệp tỉnh Hậu Giang.
Nghe thông tin toàn bộ ấp Phú Bình, thị trấn Mái Dầm, huyện Châu Thành, tỉnh Hậu Giang bị quy hoạch.
Và nhà nước sẽ thu hồi đất để xây dựng khu công nghiệp.
Lúc này thì Dũ tìm những hộ dân có hộ khẩu, giấy chứng minh nhân dân tại ấp Phú Bình.
Và đưa ra thông tin gian dối là nhờ họ đứng tên nhà hộ Dũ để được bồi thường và bố trí tái định cư khi nhà nước thu hồi đất.
Dũ trả mỗi trường hợp 10 triệu đồng.
Sau khi lấy thông tin của những người này thì Dũ đã làm giả hồ sơ các suất tái định cư rồi đem cho nhiều người.
Và chiếm đoạt tiền hơn 7,6 tỷ đồng.
Do không nhận được đất tái định cư nên là nhiều người mua đã tố cáo Dũ đến cơ quan công an.
Thưa quý vị, lừa đảo chiếm đoạt tài sản của nhiều nạn nhân thông qua hình thức huy động vốn đầu tư bất động sản.
Một đối tượng đã bị công an Nghệ An bắt giữ.
Đối tượng bị bắt là Lê Thị Thanh Xuân, chú tại xã Bồi Sơn, huyện Đô Lương, tỉnh Nghệ An.
Để thực hiện hành vi lừa đảo, Xuân đã tìm kiếm thông tin người có nhu cầu bán đất.
Sơ đồ thửa đất trên địa bàn.
Thành phố Vinh, huyện Đô Lương và các địa bàn lân cận.
Sau đó thì đưa ra thông tin không đúng sự thật như có đường quy hoạch chạy qua.
Mở rộng đường gần các khu đô thị chuẩn bị thành lập nhằm lôi kéo người có điều kiện về kinh tế.
Tham gia hùn vốn mua bán.
Toàn bộ số tiền các bị hại góp vốn, đối tượng Xuân đều dùng sử dụng vào mục đích cá nhân.
Bước đầu cơ quan điều tra xác định Lê Thị Thanh Xuân đã lừa đảo chiếm đoạt tài sản của bốn bị hại.
Với tổng số tiền hơn 6 tỷ đồng.
Công an tỉnh An Giang vừa mật phục bắt quả tang 11 phương tiện vận chuyển đất mặt trái phép với số lượng lớn.
Công an tỉnh An Giang vừa tổ chức tuần tra mật phục trên các tuyến kênh thuộc thủy phận 2, huyện Châu Thành và Châu Phú, tỉnh An Giang.
Qua đó thì các tổ công tác đã phát hiện bắt quả tang 15 phương tiện thủy đang vận chuyển khoảng 665 mét khối đất mặt.
Trên tuyến kênh Ba Thê về Vàm Sáng Cây Dương thuộc thủy phận huyện Châu Phú và tuyến kênh Mặc Cần Dưng.
Về Vàm Bình Hòa thuộc thủy phận Châu Thành.
Qua làm việc thì chỉ có 4 phương tiện xuất trình được hóa đơn chứng minh hàng hóa hợp pháp với khoảng 205 mét khối đất.
Còn lại thì 11 phương tiện không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc.
Thưa quý vị, trước tình trạng tái lấn chiếm quảng trường Lâm Viên, thành phố Đà Lạt đã để hoạt động kinh doanh xe điện trái phép.
Gây mất an ninh trật tự, an toàn cho người dân và du khách.
Thì vừa qua công an thành phố Đà Lạt đã đồng loạt kiểm tra.
Nhiều điểm tập kết xe điện của các nhóm kinh doanh dịch vụ trên và thu giữ hàng trăm chiếc xe điện và các thiết bị điện không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Qua kiểm tra thì 5 điểm tập kết xe điện cạnh quảng trường Lâm Viên, thành phố Đà Lạt.
Công an thành phố Đà Lạt phát hiện hơn 300 chiếc xe điện các loại, nhiều loại sạc pin và các thiết bị điện không rõ nguồn gốc, có nguy cơ cháy nổ cao.
Và tại thời điểm kiểm tra thì các nhóm này đều không xuất trình được giấy phép kinh doanh cũng như hóa đơn chứng tử toàn bộ số xe điện trên.
Công an thành phố Đà Lạt đã tiến hành tạm giữ toàn bộ số xe và các thiết bị điện trên, đồng thời củng cố hồ sơ để xử lý nghiêm các trường hợp kinh doanh trái phép theo đúng quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, trong thời gian gần đây thì các vụ việc liên quan đến lừa đảo trên không gian mạng ngày càng nhiều với những chiêu thức vô cùng tinh vi.
Nổi bật trong số đó là các đối tượng đã giả mạo nhân viên ngân hàng.
Để chiếm đoạt tiền của khách hàng với lời rụ rỗ về những quyền lợi giao dịch.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân về vấn đề này.
Đây là một trong số nhiều nạn nhân của một chiêu trò lừa đảo vô cùng quen thuộc nhưng cũng rất tinh vi liên quan đến hoạt động ngân hàng.
Đó là giả mạo nhân viên ngân hàng cho vay ưu đãi.
Mặc dù chiêu trò lừa đảo này không mới, nhưng nhiều người dân do nhẹ dạ cả tin vẫn dính bẫy.
Các đối tượng đánh thẳng vào nhu cầu cần vay vốn làm ăn của một số người dân nên đã đưa ra gói vay.
Không lãi suất. Người vay thậm chí không phải đến ngân hàng làm thủ tục mà chỉ phải trả một khoản phí là 5% trên tổng số tiền của gói cho vay.
Khách hàng khi mà kẻ lừa đảo họ nắm được thông tin thì họ có thể yêu cầu khách hàng nộp thêm một số tiền nhỏ hoặc là cung cấp thêm các cái thông tin về thẻ tín dụng để họ có thể nâng cái hạn mức sử dụng thẻ, ví dụ như là từ 50 triệu có thể nâng lên 100 triệu. Theo quy định tại 174 Bộ luật hình sự năm 2015 thì người nào chiếm đoạt tài sản có giá trị từ 2 triệu trở lên là đã có thể bị phạt tù đến 3 năm và tùy theo cái mức độ giá trị tài sản bị chiếm đoạt.
Và theo quy định tại khoản 4 điều 174, người nào chiếm đoạt giá trị tài sản từ 500 triệu đồng trở lên thì có thể bị phạt tù từ 12 đến 20 năm hoặc tù chung thân.
Trên thực tế, lực lượng công an đã tiến hành bắt giữ, xử phạt rất nhiều đối tượng lừa đảo qua mạng xã hội để hạn chế tình trạng tội phạm trên không gian mạng.
Các cơ quan, tổ chức cá nhân.
Cần có biện pháp tăng cường các hệ thống bảo mật cơ sở quản lý dữ liệu.
Bên cạnh đó, người dân cũng cần thận trọng khi sử dụng các trang mạng xã hội, tránh để lọt thông tin cá nhân sau mỗi lần đăng nhập.
Có vậy mới hạn chế được tội phạm công nghệ cao lợi dụng khai thác để thực hiện các hành vi phạm tội.
Những chương trình mà mang tính khuyến mại thì các cái ngân hàng bao giờ cũng là công khai.
Do đó thì không bao giờ được thực hiện ngay theo lập tức, không có gì khẩn cấp cả.
Thì bạn có thể kiểm tra lại bằng cách là.
Một là liên hệ trực tiếp với các ngân hàng mà cung cấp cái dịch vụ chương trình khuyến mại đó.
Hay là đơn giản là chúng ta lên mạng, chúng ta dùng cái phần mềm ứng dụng tìm kiếm là Google.
Chúng ta hoàn toàn có thể search cái nội dung chúng ta vừa nghe được, tìm kiếm cái nội dung chúng ta vừa nghe được.
Thì nó có thực sự là có trên các cái địa chỉ website chính thức của ngân hàng hay không.
Để chủ động phòng ngừa tội phạm, lực lượng công an đề nghị người dân cảnh giác và tuyên truyền đến người thân, bạn bè về thủ đoạn lừa đảo.
Tránh mắc bẫy của đối tượng xấu.
Nếu phát hiện ra trường hợp lừa đảo, người dân cần báo ngay cho cơ quan công an để nhanh chóng xác minh, ngăn chặn và xử lý các đối tượng vi phạm theo quy định của pháp luật.
Kính thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh đã hoàn tất kết luận điều tra, chuyển hồ sơ sang Viện kiểm sát nhân dân cung cấp.
Để đề nghị truy tố bị can Nguyễn Phương Hằng, Tổng giám đốc Công ty Cổ phần Đại Nam và bốn đồng phạm về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Cụ thể, bị can Nguyễn Phương Hằng đã lợi dụng sức ảnh hưởng của bản thân, sử dụng chức năng của mạng xã hội Internet, tổ chức nhiều buổi phát trực tiếp.
Nội dung thông tin không kiểm chứng liên quan đến đời tư của người khác, trong đó sử dụng những ngôn từ mang tính chất nhục mạ, xúc phạm danh dự nhân phẩm.
Ba bị can còn lại là Nguyễn Thị Mai Nhi, 40 tuổi, trợ lý của bà Nguyễn Phương Hằng, Lê Thị Thu Hà, 31 tuổi, nhân viên công ty Đại Nam.
Quỳnh Công Tân, 29 tuổi, trưởng phòng truyền thông công ty cổ phần Đại Nam đã thực hiện các nhiệm vụ đăng tin trên mạng xã hội Facebook về tiêu đề.
Thời điểm, đường dẫn đến kênh YouTube, TikTok sẽ phát livestream, in các nội dung mà bị can Nguyễn Phương Hằng sẽ phát ngôn, tham gia dẫn chương trình trong các buổi livestream.
Thông báo số lượng người xem, đọc các bình luận trên livestream phát trực tiếp.
Đối với bị can Đặng Anh Quân, giảng viên trường Đại học Luật Tp Hcm, có hành vi giúp sức tích cực cho Nguyễn Phương Hằng thực hiện hành vi phạm tội liên tục nhiều lần trong thời gian dài.
Gây bức xúc trong dư luận xã hội, làm phức tạp tình hình trên không gian mạng, gây ảnh hưởng xấu đến tình hình trật tự an toàn xã hội. Sáng ngày 7 tháng 4, Công an quận 1 Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với Công an Thành phố Hồ Chí Minh phong tỏa tòa nhà 8 tầng có nhiều văn phòng cho thuê ở số 28 34 đường Pasteur, phường Nguyễn Thái Bình, quận.

Nhưng không tuân thủ quy định này. Trong khi đó có trường hợp đã làm hồ sơ nhưng thiết kế không đạt yêu cầu.
Trước thực trạng trên, Công an tp Hcm sẽ phân loại, hướng dẫn chi tiết để các cơ sở karaoke thực hiện theo đúng quy định của pháp luật.
Vào ngày 5 tháng 4, Thủ tướng Phạm Minh Chính ký ban hành công điện số 220 về việc tháo gỡ khó khăn vướng mắc trong công tác phòng cháy chữa cháy.
Bộ Công an sẽ chủ trì phối hợp với Bộ Xây dựng và các bộ ngành địa phương rà soát chính sách pháp luật về phòng cháy chữa cháy để kịp thời sửa đổi bổ sung ngay theo thẩm quyền hoặc đề xuất cấp có thẩm quyền sửa đổi bổ sung.
Với mục đích đưa đề án 06 đến gần hơn với người dân, Ban chỉ đạo đề án 06 Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức lễ khai trương triển khai thực hiện thí điểm, nhân rộng thực hiện thông báo lưu trú qua phần mềm ASM tại cơ sở kinh doanh lưu trú.
bộ công an sẽ chủ trì phù hợp với bộ xây dựng và các bộ ngành địa phương rèo soát chính sách phòng cháy chữa cháy để kịp thời sửa đổi bổ sung ngay theo thẩm quyền sửa đổi bổ sung
Theo thống kê, số lao động bị mất việc thuộc các ngành dệt may, da giày, sản xuất linh kiện và sản phẩm điện tử chiếm tỷ trọng tương ứng là 19,5%, 18,6% và 17%, tập trung ở một số tỉnh thành như Bình Dương, Đồng Nai, Thành phố Hồ Chí Minh, Bắc Giang và Hải Dương.
Giá muối năm ngoái và những tháng đầu năm nay tăng cao kỷ lục, có thời điểm lên tới hơn 4.000 đồng một kg, nhưng dường như không giúp cho diêm dân Sa Huỳnh.
Phường Phổ Thạnh, thị xã Đức Phổ của tỉnh Quảng Ngãi an tâm sản xuất muối và đang bước vào vụ muối mới, nhưng mà diêm dân ở nơi đây vẫn còn nhiều nỗi lo.
Gia đình ông Cư đang tranh thủ dọn lại hơn 2,5 xào ruộng muối để vào vụ muối mới.
Dù đặt nhiều kỳ vọng sẽ có thu nhập cao từ vụ muối này, nhưng những diêm dân như ông cũng luôn canh cánh nỗi lo khi giá muối thường bấp bênh, không ổn định.
Cái năm gì rau muống nó cầu, năm này nó cũng.
Tôi nấu á, thì được mùa là rớt gió, mà mất mùa mới được gió, nó cũng như trái cây miền Nam vậy đó. Mấy.
Cái năm ngoái vừa rồi là mưa miết cái là muối nó tan. Vậy cho nên bây giờ là người ta cũng tranh thủ người ta làm.
Khoảng 100 hectare ruộng muối đang được diêm dân Sa Huỳnh khởi động cho vụ muối mới và dự kiến năm nay sẽ đạt sản lượng khoảng 6.500 tấn muối.
Thế nhưng giá muối hiện nay sau khi lên ngưỡng kỷ lục 4.000 đồng một kg thì đã giảm xuống còn 2.500 đồng một kg và đang.
Tiếp tục đà giảm. Điều này khiến người làm muối dè dặt đẩy mạnh sản xuất muối đại trà.
Có người thì bỏ ruộng đi làm nơi khác, nó làm chuyện này chuyện nọ.
Còn người nào mà cứ không có làm gì thì làm bám đất giữ lời, mà là mình làm cứ làm muối vậy thôi.
Cứ muối thì nó thấp mình bán theo thấp, mà cao mình bán theo cao.
Thì diêm dân lúc nào cũng kỳ vọng cho giá muối được cao và diêm dân được ổn định cuộc sống hơn nhiều hơn nữa.
Phấn khởi hơn chứ. Cái giá nó tăng cao như thế thì bà con rất là phấn khởi, nhưng mà cái này sợ cũng là cũng không có cái tính bền vững.
Sợ là khi mà mình sản xuất, bà con sản xuất muối nhiều thì giá nó sẽ rớt, cho nên là bà con cũng rất là lo lắng.
Chính quyền địa phương thì cũng rất là mong các cái cũng có yêu cầu các cái cơ quan chức năng hỗ trợ cho bà con.
Cũng như là kêu gọi các cơ sở sản xuất trên địa bàn tỉnh.
Có cái chính sách mà hỗ trợ mà thu mua muối cho bà con để nó ổn định cái giá.
Sa Huỳnh được xem là một trong những vựa muối lớn nhất vùng Nam Trung Bộ, nhưng diêm dân vẫn sản xuất muối theo cách truyền thống.
Mỗi vụ muối đều phụ thuộc vào thương lái nên thu nhập từ nghề muối bấp bênh.
Tỉnh Quảng Ngãi đang có kế hoạch hỗ trợ diêm dân Sa Huỳnh cải tạo lại đồng muối.
Đưa công nghệ sản xuất muối hiện đại vào sản xuất để nâng cao chất lượng muối Sa Huỳnh.